Ubnd tp Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương cho giãn nợ, kéo dài thời gian trả nợ tối đa 24 tháng.
Đối với những hộ dân, người lao động vay vốn bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh thành phố tiếp tục tranh thủ nguồn vốn.
Giải quyết việc làm của ngân hàng này cấp bổ sung thêm tối thiểu 400 tỷ đồng để cho vay trên địa bàn.
Hỗ trợ người nghèo, người lao động thành phố bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, có vốn làm ăn.
Phục hồi sản xuất, kinh doanh. Triển khai thực hiện hiệu quả chương trình cho vay người sử dụng lao động.
Để trả lương ngừng việc cho người lao động do dịch Covid-19.
Ngân hàng Chính sách Xã hội các quận huyện cần kịp thời giải ngân đối với nguồn vốn quỹ giảm nghèo.
Không để xảy ra trường hợp hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát mức chuẩn hộ cận nghèo.
Có nhu cầu và đủ điều kiện vay mà không được tiếp cận vốn tín dụng chính sách xã hội, phải đi vay tín dụng đen.